Tại khu tưởng niệm cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt ở huyện Vũng Liêm.
Tỉnh ủy Vĩnh Long đã tổ chức lễ dâng hương kỷ niệm 10 năm ngày mất Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Đến dự có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Phó Chủ tịch nước cùng lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long.
Qua các thời kỳ, thân nhân gia đình cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt và nhân dân địa phương.
Lãnh đạo Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Vĩnh Long báo cáo cùng lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long về kết quả hoạt động khu tưởng niệm cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Khẳng định sau gần 6 năm đưa vào khai thác và phục vụ.
Khu tưởng niệm cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt đã trở thành điểm đến hấp dẫn cho du khách.
Từ ngày khánh thành đến nay, khu tưởng niệm đã đón trên 470.000 lượt khách trong và ngoài nước đến tham quan.
Ngoài ra, khu tưởng niệm cũng là nơi các đơn vị tổ chức các hoạt động về nguồn.
Kết nạp đảng viên mới, sinh hoạt chính trị, các hoạt động vui chơi giải trí, văn nghệ cho nhân dân địa phương.
Sau phút mặc niệm, các đại biểu đại diện lãnh đạo Đảng, Nhà nước, lãnh đạo tỉnh.
Nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Long qua các thời kỳ, gia đình cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt và nhân dân tại địa phương.
Đã lần lượt dâng hoa, dâng hương tưởng nhớ những đóng góp to lớn của cố Thủ tướng Võ Văn Kiệt.
Người cán bộ cách mạng kiên trung, người con ưu tú của quê hương Vĩnh Long.